Bất chấp những nỗ lực trung gian quốc tế, các cuộc đàm phán tiến tới lệnh ngừng bắn mới giữa các bên trong cuộc xung đột đẫm máu kéo dài 4 tháng qua tại Sudan vẫn chưa thể được nối lại.
Giao tranh đẫm máu vẫn diễn ra tại nhiều nơi trên khắp đất nước này.
Giao tranh nổ ra đặc biệt ác liệt tại thành phố Nyala, thủ phủ bang Nam Darfur, miền Tây Sudan, giữa hai bên đối địch chính trong cuộc xung đột sắp sửa bước sang tháng thứ 5 là quân đội quốc gia và lực lượng hỗ trợ nhanh RSF.
Thống kê sơ bộ đến tối 13 tháng 8 cho biết ít nhất 13 dân thường đã bị chết cùng hàng chục người khác bị thương trong các cuộc giao tranh mới nhất tại riêng Nyala.
Ngoài ra, hàng chục gia đình đã buộc phải rời bỏ nhà cửa trong thành phố để chạy đi lánh nạn.
Ngoài thành phố Nyala, giao tranh ác liệt cũng được ghi nhận nổ ra tại một số khu vực thuộc thủ đô Khartoum và thành phố Omdurman thuộc bang cùng tên, nhưng chưa rõ số lượng thương vong.
Cuộc xung đột bùng phát từ ngày 15 tháng 4 tại Sudan đến nay đã cướp đi mạng sống của gần 4.000 người.
Chủ yếu là dân thường.
Khiến gần 4 triệu người phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn, trong đó gần 1 triệu người phải chạy sang các nước láng giềng.
Nhiều nỗ lực trung gian hòa giải quốc tế đã được tiến hành nhằm đạt tới một lệnh ngừng bắn lâu dài cho cuộc xung đột, nhưng chưa mang lại kết quả kỳ vọng.